Để tránh những ổ rắn và săn được những con cua đồng lẫn khuất dưới lớp bùn mở màn. Trước cửa hang, cua đồng thường để lại vô số vệt kéo dài trên bùn.
Múng bùn được cua đồng vần lên to và dày, đường đi rõ rệt.
Vừa phát hiện được dấu vết của hang cua, các em dùng cuốc đào xuống lớp bùn nhão rồi đeo găng tay mò mẫm bắt cua.
Sau vài bước lựa thế trở tay để tránh bị cua kẹp, Thuần cùng các bạn đã bắt được những chú cua đầu tiên.
Cua đồng rắn chắc, đầy thịt, có giá trị dinh dưỡng cao.
Hôm nào siêng, chỉ sau một giờ đồng hồ, các em nhỏ đã bắt được vài ký. Chưa.
Vào những ngày cuối tuần, các em còn bắt cua tới tận khuya, mũi chích, có khi còn bị cua kẹp đến rát tay.
Vậy nhưng càng bắt được cua các em càng ham.
Chỉ đến khi ba mẹ ra đồng gọi mới chịu trở.

Với những đứa trẻ lớn lên cùng đồng quê thì dù trong khốn khó chật vật của cuộc sống thường ngày.
Các em vẫn tìm được niềm vui cho mình.
Và đó sẽ là những ký ức tuổi thơ đẹp đẽ mà nhiều người ao ước.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những nội dung quan trọng được cử tri và nhân dân quan tâm.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 là việc lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh.
Ở các cơ quan hành pháp và lập pháp.
Đây là lần thứ ba Quốc hội tiến hành lấy phiếu tín nhiệm và được coi là hoạt động quan trọng.
Trong công tác giám sát là một trong những thước đo hiệu quả đối với mỗi chức danh.
Và điều được đông đảo cử tri và nhân dân mong muốn đó chính là mỗi lá phiếu của các đại biểu Quốc hội.
Cần có sự khách quan, trung thực và chính xác.
Tại kỳ họp lần này, 48 chức danh thuộc diện lấy phiếu được chia thành các nhóm cơ quan.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, khối tư pháp và kiểm toán.
Trong đó, không lấy phiếu tín nhiệm đối với Chủ tịch nước.
Và Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông vừa được bầu và phê chuẩn. Cho nên tôi mới cho đến đây chỉ là cung cấp là một cái thông số để cử tri có thể đánh giá và đại biểu Quốc hội đánh.
Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm bằng cách bỏ phiếu kín với ba mức độ.
Tín nhiệm cao, tín nhiệm và tín nhiệm thấp.
Năm 2013 và 2014, Quốc hội đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm.
Đã có nhiều sự chuyển biến qua kết quả đánh giá tín nhiệm.
Qua từng năm của các đại biểu Quốc hội.
Bà Bùi Thị An, nguyên đại biểu Quốc hội khóa 13 cho rằng.
Việc lấy phiếu tín nhiệm đã tạo động lực giúp các trưởng ngành, trưởng lĩnh vực phụ trách.
Quyết liệt hơn trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Trong hai cái lần đánh giá của 13 phải nói là đối với một số các đồng chí mà khi bỏ phiếu lần thứ nhất.
Là số tín nhiệm thấp thì đến lần thứ hai đã có sự vượt bực lên.
Vượt bực không chỉ bằng số phiếu, là tôi không đánh giá chỉ từ phiếu.
Mà bằng kết quả cụ thể, tôi cho là cái rất là tốt bởi vì.
Đại biểu Quốc hội cũng chỉ mong rằng các đồng chí trưởng ngành, trưởng lĩnh vực.
Và những người mình bỏ phiếu thì là có cái thể hiện cái hiệu quả công việc của mình.
Hoặc là nếu giả sử có khiếm khuyết thì sửa chữa khiếm khuyết đấy.
Để mà thể hiện những cái kết quả bằng kết quả công việc.
Nhiều ý kiến cử tri và nhân dân cho rằng lấy phiếu tín nhiệm là vấn đề nhạy cảm.
Trong đó phải tránh những tác động có thể gây ảnh hưởng đến mức độ.
Và kết quả lấy phiếu tín nhiệm.
Điều này đòi hỏi mỗi đại biểu Quốc hội phải có được cái nhìn toàn diện.
Khách quan và công tâm.
Chức danh được đánh giá tín nhiệm lần này.
Chúng tôi nhận được cái báo cáo của các vị đã gửi cho chúng tôi.
Và chúng tôi cũng đã nghiên cứu.
Trên cơ sở nữa đó là cái hoạt động của các vị mà từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Những vấn đề mà Quốc hội đã quan tâm, những vấn đề cử tri đã quan tâm.
Và những vị đã được trả lời hứa với Quốc hội và với những cử tri.
Từ trước đến nay làm được gì và làm những việc chưa được làm được.
Và chúng tôi cũng trên cơ sở.
Thông tin của phương tiện thông tin truyền thông, đặc biệt là của báo chí.
Qua ý kiến phát biểu của đông đảo cử tri phản ảnh tình hình đó.
Thì chúng tôi sẽ nghiên cứu để tiếp thu và chúng tôi sẽ bỏ phiếu tín nhiệm.
Những vị này với một cái tinh thần là thẳng thắn, khách quan, công tâm.
Dự kiến sáng mai ngày 25 tháng 10, Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm.
Bằng hình thức bỏ phiếu kín và công bố kết quả kiểm phiếu vào chiều cùng ngày.
Sáng nay tại Trung tâm Thể dục Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bộ Công an đã tổ chức khai mạc Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2022.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
được tổ chức từ ngày hai mươi một tháng mười đến ngày hai mươi tám tháng mười năm hai nghìn mười chín
Với 4 môn thi cờ tướng, bóng bàn, chạy vũ trang việt dã và bơi ứng dụng.
Đây là sự kiện thể thao lớn nhất của lực lượng Công an Nhân dân trong năm 2022.
Tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.
Hội thao lần này là một trong những sự kiện quan trọng trong.
Việc đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe.
Để nâng cao thể lực, bản lĩnh, ý chí chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Kính thưa các đồng chí, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và chủ động hội nhập quốc tế đang đặt ra cho lực lượng Công an Nhân dân.
Những yêu cầu, nhiệm vụ hết sức nặng.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải phát triển toàn diện.
Vừa có bản lĩnh chính trị vững vàng, tinh thông về nghiệp vụ.
Vững về pháp luật, có kiến thức xã hội sâu rộng.
Nhưng phải có sức khỏe tốt để đối phó với các loại tội phạm nguy hiểm.
Những tình huống gay go phức tạp.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe.
Để nâng cao thể lực, bản lĩnh, ý chí chiến đấu.
Cho cán bộ chiến sĩ với tinh thần khỏe để bảo vệ Tổ quốc.
Khỏe để bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tôi xin tuyên bố Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2018 bắt đầu.
Hội thao đã thu hút 100 đơn vị tham dự.
Với gần 2.000 vận động viên là cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Có thể nói là thể thao Công an Nhân dân đã là một trong những ngành đóng góp rất là nhiều.
Lực lượng vận động viên đỉnh cao.
Cũng như là phong trào cho thể thao Việt Nam tham dự các đấu trường quốc tế.
Gần đây nhất là bạn Nguyễn Văn Chí.
Là vận động viên đã giành huy chương vàng ASEAN 18 tại Indonesia.
Có thể nói đấy là huy chương rất là quý của thể thao Việt Nam.
Mà chúng ta rất là kỳ vọng ở những cái đại hội, những cái thể thao.
Những cái hội thao như thế này sẽ mang lại sức khỏe.
Sự lan tỏa của tinh thần tập luyện thể thao.
Rèn luyện sức khỏe đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Cũng như đóng góp cho thể thao đỉnh cao của thể thao Việt Nam.
Tham dự các đấu trường khu vực, châu lục, thế giới.
Cũng như là thể thao phong trào trong toàn lực lượng vũ trang nhân dân.
Sẽ có 50 nội dung tại các buổi thi đấu trong hội thao.
Sáng nay tại Hà Nội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Bổ nhiệm đồng chí Đại tá Bùi Thiện Dũng.
Phó Cục trưởng phụ trách Cục Trang bị và Kho vận.
Giữ chức vụ Cục trưởng Cục Trang bị và Kho vận.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn chúc mừng Đại tá Bùi Thiện Dũng trên cương vị mới.
Đồng thời đề nghị đồng chí Bùi Thiện Dũng nêu cao trách nhiệm gương mẫu.
Của người đứng đầu đơn vị, giữ gìn, vun đắp sự đoàn kết, thống nhất trong đảng ủy.
Lãnh đạo đơn vị thực hiện tốt trong quản lý và tổ chức đảm bảo trang bị kỹ thuật.
Quân trang, nuôi quân, công tác dự trữ quốc gia, dự phòng chiến đấu.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh.
Đại tá Bùi Thiện Dũng cần hết sức cố gắng, nỗ lực, phát huy kinh nghiệm, trí tuệ của bản thân.
Không ngừng trau dồi, tiếp thu kiến thức, phát huy tinh thần hăng say, sáng tạo trong công việc của từng cán bộ chiến sĩ.
Tạo nền tảng cho mọi thắng lợi của các mặt công tác, góp phần đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ, trách nhiệm mới.
Trên cương vị mới, trọng trách mới, Đại tá Bùi Thiện Dũng nguyện sẽ hết mình cùng với tập thể lãnh đạo.
Cán bộ, chiến sĩ, Cục Trang bị và Kho vận ra sức phấn đấu, xây dựng tập thể trong sạch, vững mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xứng đáng với niềm tin của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Sáng nay, Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2018-2019. Năm học 2017.
năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám trường đại học kỹ thuật hậu cần công an nhân dân
Đã triển khai hiệu quả các đề án, chương trình, kế hoạch của Bộ Công an về phát triển công tác đào tạo.
Nội dung, chương trình đào tạo được đổi mới, sát với thực tiễn công tác công an.
Đã xây dựng ban hành chuẩn đầu ra chương trình đào tạo thạc sĩ ngành công nghệ thông tin.
Tổ chức biên soạn các giáo trình tài liệu dạy học đối với các mã ngành đào tạo.
Đội ngũ giảng viên và cán bộ quản lý giáo dục tăng nhanh cả về số lượng và chất lượng.
Phong trào thi đua dạy tốt, học tốt và rèn luyện tốt được đẩy mạnh với nhiều thành tích xuất sắc trong dạy và học.
Năm học 2018-2019, trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đặt mục tiêu phấn đấu.
Nâng cao hiệu quả công tác giáo dục đào tạo về lĩnh vực kỹ thuật nghiệp vụ, hậu cần công an nhân dân.
Triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Gắn với thực tiễn công tác công an và sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tiếp tục mở rộng hợp tác đào tạo, thực hiện tốt chức năng là trung tâm nghiên cứu khoa học của Công an Nhân dân.
Tăng cường công tác khảo thí, kiểm định và đảm bảo chất lượng đào tạo.
Đồng thời làm tốt công tác kiện toàn tổ chức bộ máy hoạt động hiệu lực hiệu quả.
đáp ứng yêu cầu phát triển của trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân trong thời gian tới.